hôm nay một trạc nghề biển cũng chưa ổn định mấy lắm
nhưng sau này có khách có khửa có khách du lịch đôi đứa thì mình có thể mở rộng ra là bốn bản chỉ đó

Thì cũng tạo điều kiện cho dân trong cái tiêu thụ các cái sản phẩm mà thủy hải sản mà dân đã đánh bắt về, ví dụ như cá, như ốc, để rồi cho có cơ sở dân tiêu thụ. Ở Cồn Cỏ thì ưu tiên của huyện là phát triển du lịch, có tuyến là Cửa Việt Cồn Cỏ, nên hiện tại là mình đang.

có khách thì họ đến mua hay họ ra

Sau 4 năm từ ngày những hộ dân đầu tiên ra định cư tại đảo.
Những công dân nhí cũng đã chào.
Đời, mang theo bao ước mơ hoài bão và cả những niềm vui sướng khi hòn đảo vốn chỉ quen với bom đạn chiến tranh này đã thực sự đơm hoa kết trái.
Từ cuối năm 2008, do nhu cầu cấp thiết, huyện đảo Cồn Cỏ đã chính thức xây dựng, thành lập ngôi trường mầm non tiểu học đầu tiên.
Mang cái tên thật đẹp, Hoa Phong Ba.
Chỉ có những người ở đảo mới biết và hiểu ý nghĩa.
Của cái tên hoa phong ba này, một loài hoa quật cường nở rộ trước sóng gió của biển khơi.
Ở đây là vùng biển đảo, vùng đặc biệt khó khăn, cho nên là về cũng đi điều kiện đi học cũng khó khăn, cho nên ở đây là chỉ có một lớp kép, đó là lớp mầm non 2/3 thôi ạ.
Các cháu từ độ tuổi 24 tháng đến 6 tuổi.
Cái chương trình dạy ở trẻ lớp ghép á rất chi là khó khăn.
Ở trong đất liền thì.
Trẻ phân ra những độ tuổi 2 tuổi riêng, lớp có trẻ trong đất liền là phân ra là 2 tuổi riêng, 3 tuổi riêng, 4 tuổi riêng và 5 tuổi riêng.
Nhưng ở biển đảo này là hầu như là gộp trong một lớp, rất chi là khó.
Về chương trình thì cũng khó dạy, về cách chăm sóc cũng khó.
Ngôi trường cũng mới được tu bổ lại khá tươm tất từ lối đi, bồn hoa, cây cảnh.
Đồ dùng dạy học, đồ chơi cho các cháu cũng tương đối đầy đủ.
không khác gì các trường mầm non bẫu giáo trên đất
Các trường mầm non mẫu giáo trên đất liền.
Mang chức năng là dành cho cả bậc mầm non và tiểu học.
Thế nhưng trên thực tế chỉ có trên chục em nhỏ được gửi tại đây.
Chưa hết, vì chẳng có nhiều nên các cô ở trường nhận hết tất cả các em từ đang còn bế ẵm ngửa cho đến chuẩn bị đi học lớp 1.
Chính vì thế, ngoài việc dạy học, các cô của trường Hoa Phong Ba còn như bảo mẫu, chăm nuôi các em cả ngày.
Mặc dù ở đây là số lượng trẻ không nhiều, chỉ có được 11 cháu thôi.
Nhưng mà chúng tôi cần phải là tập trung ở trẻ nhiều hơn, trẻ ở đây được chăm sóc tốt hơn.
Hai cô thì ít trẻ cho nên là được trẻ được cô chăm sóc cho trẻ tốt hơn.
Và là có một dinh dưỡng để cung cấp nấu ăn hằng ngày cho trẻ.
Cồn Cỏ tuy là đảo nhỏ nhất nước, chỉ với hơn 400 quân dân, song có vị trí chiến lược quan trọng là chìa khóa của Vịnh Bắc Bộ.
Là chiến hạm không đánh chìm của Việt Nam.
Trong chiến tranh, Cồn Cỏ đã oanh liệt trong những trận thắng giặc.
Nay phát triển kinh tế, xây dựng tiền đề vững chắc là nhiệm vụ hàng đầu của quân dân địa phương.
Huyện đảo này đã hai lần được nhà nước trao tặng danh hiệu anh hùng trong kháng chiến chống Mỹ.
Kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2004, đã 15 năm có quyết định thành lập huyện.
Việc đầu tư xây dựng cơ bản cũng đã khá nhiều, nhưng thực tế trên đảo vẫn còn thiếu thốn.
Cái ngày mới ra thì cũng gặp rất nhiều khó khăn vì tinh thần thì có nhưng mà vật chất thì cũng chưa có.
Nên là cũng cũng cố gắng để cùng làm nữa để cùng làm rồi cũng nhờ cơ quan đoàn thể họ hỗ trợ thêm.
Rồi các đoàn ở khắp nơi họ đến họ hỗ trợ mình về tinh thần vật chất nó thế.
Một đoàn thì cũng một ít một ít đấy, cũng nhiều đoàn để cũng giúp đỡ.
Cho nên hiện tại bây giờ thì kinh tế trong nhà thì cũng tạm dần dần ổn định.
Huyện cũng hỗ trợ cho dân để chuyển giao các mô hình như mô hình chế biến nước mắm.
Mô hình là sấy cá khô, rồi hỗ trợ cho dân trong việc vay vốn để là phát triển sản xuất.
Rồi chuẩn bị đến huyện cũng xây dựng các cái mô hình để tiếp tục.
Để cho dân trong cái ổn định trong việc là phát triển kinh tế của dân.
Rồi góp phần trong cái để dân yên tâm sống lâu dài đảo, góp phần bảo vệ cái chủ quyền biển đảo.
Từ năm 2009, huyện đảo hoàn tất việc quy hoạch tổng thể, phát triển đảo thành điểm du lịch sinh thái, đảo thanh niên.
Đây là tiền đề quan trọng cho địa phương kêu gọi đầu tư, ổn định phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, đợt di dân lần thứ hai vào năm 2017 cho đến nay đã cho thấy sự ổn định cả về tâm lý lẫn hạ tầng cho người dân ra đảo định cư.
Trên đỉnh ngọn đuốc khổng lồ đó, lá cờ đỏ sao vàng tung bay đầy kiêu hãnh.
Từ rất xa ngoài khơi, các tàu thuyền của ta đều đã có thể nhìn thấy cột cờ này.
Cột cờ, cây phong ba hay từng người dân trên đảo đều thể hiện sự kỳ vọng của bao thế hệ.
Là biểu tượng của độc lập, hòa bình, là sự khẳng định chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Quê em ở biển biển, bên mình đẹp bên.
quế đám bùa bi keywords